Bị can. Trong số này có 75 bị can bị khởi tố về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, 7 bị can bị khởi tố về tội không tố giác tội phạm, một bị can về tội che giấu tội phạm, một bị can về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đến nay, cơ quan chức năng cũng đã thu giữ 23 khẩu súng các loại, bao gồm súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế, 2 lựu đạn, 1.199 viên đạn các loại, 15 kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ, một nòng giảm thanh, 2 ống ngắm, một bộ mô hình mìn tập, 30 dao, 10 cờ phun rô và nhiều phương tiện thiết bị gây án của các đối tượng.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố 5 đối tượng là Nguyễn Thanh Liêm, Châu Chí Nhân, Lê Khang Kỳ, Nguyễn Thanh Quy và Ung Hoàng Nhật để điều tra làm rõ, xử lý về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Vào đầu năm 2017, bố của Liêm cho anh Ngô Tác Thuận trú tại thành phố Mỹ Tho mượn 400 triệu đồng, nhưng sau đó anh Thuận bỏ đi nơi khác không trả tiền.
Đầu năm nay, Liêm nhiều lần đến tiệm bánh ngọt của chị Trần Thị Thu Anh, vợ cũ của anh Thuận, yêu cầu chị Thu Anh tìm anh Thuận để trả nợ.
Gia đình anh Thuận hứa sẽ trả mỗi tháng 5 triệu đồng cho Liêm cho đến khi hết tiền nợ, nhưng Liêm không đồng ý.
Đến ngày 6 tháng 3, Liêm nhờ các đối tượng còn lại mua mắm tôm trộn với dầu nhớt để tạt vào tiệm bánh của chị Thu Anh, uy hiếp tinh thần, buộc chị Thu Anh tìm anh Thuận về trả nợ.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Vào ngày 22 tháng 6, phát hiện Trần Ngọc Hải và Trần Minh Tâm đang điều khiển hai xe máy có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tâm chấp hành yêu cầu, còn Hải bỏ chạy nhưng đã bị bắt giữ ngay sau đó. Kiểm tra nhanh phát hiện trên người và trong phương tiện của Hải có một khẩu súng, 3 viên đạn, 73 gói ni lông hàn kín nghi là ma túy.
Hải khai nhận mua ma túy đá của một người đàn ông với giá 28 triệu đồng, sau đó đem về sử dụng một ít, còn lại phân chia thành 73 gói trên để bán cho các con nghiện.
Khi đang mang ma túy đi giao cho Tâm thì bị bắt giữ.